Tôn Thất Tùng, người được mệnh danh là cây tùng đại thụ của ngành y Việt Nam, luôn gắn bó với bệnh viện và bệnh nhân.
Ông cũng chính là người đã chăm sóc sức khỏe cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Giáo sư bác sĩ Tôn Thất Tùng không chỉ để lại 123 công trình khoa học rất có giá trị.
Mà ông còn là tấm gương người thầy mẫu mực, say mê khoa học.
Hôm nay, ngày 10 tháng 5, ngày sinh của giáo sư bác sĩ Tôn Thất Tùng.
Hãy cùng với Ngày này năm xưa tìm hiểu về cuộc đời của vị danh y này.
Giáo sư Tôn Thất Tùng sinh ngày 10 tháng 5 năm 1912 tại Thanh Hóa và lớn lên ở Huế.
Ông theo học và làm việc tại trường y dược với suy nghĩ bác sĩ là nghề tự do, không phụ thuộc vào quan lại hay chính quyền thực dân.
Tuy cùng làm việc với các bác sĩ Pháp, nhưng bác sĩ trẻ Tôn Thất Tùng lại tìm tòi theo cách khác biệt.
Ông phẫu tích trên 200 lá gan của các tử thi để nghiên cứu các mạch máu.
Qua cái phẫu tích trên gan.
Trên đường mật thì thầy mới rút ra là Việt Nam khác châu Âu ở chỗ này, chứ mình đừng có áp dụng một cái máy móc.
Phát hiện mới chưa từng có trên thế giới đã giúp ông giành được huy chương bạc của trường Đại học Tổng hợp Paris.
Phương pháp của ông còn được mệnh danh là phương pháp Tôn Thất Tùng.
Kháng chiến bùng nổ, ông đã hăng hái đi theo tiếng gọi của Tổ quốc, của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong cả hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Được cử giữ chức vụ quan trọng trong Bộ Y tế.
Và không màng nguy hiểm tham gia cứu chữa đồng bào.
Khi nó thả bom xong rồi ấy, thì là cái cảnh thì rất là đau khổ.
Là thấy người chết, người khiêng đến nhiều đến bệnh viện như thế thì con cảm tưởng nó rất là sợ hãi.
Nhưng mà cái người như chúng tôi mà làm việc trong nhà thương thì là thấy chúng tôi là rất hăng hái, không có sợ hãi.
Bởi vì lối đó chúng tôi là thấy là chỉ có một con đường nữa thôi.
Mà bỏ ra ngoài, ra Hà Nội thì không ai mổ cho dân.
Mà mổ cho dân thì có thể nguy, có thể chết.
Nhưng mà chúng tôi nói thấy lối đó như cái nhiệm vụ của mình tốt lắm là phải ở lại.
Giáo sư Tôn Thất Tùng cũng chính là vị bác sĩ đã được mời tới để chăm sóc sức khỏe cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và lần đầu tiên gặp mặt vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc là một ấn tượng khó quên.
Người ta mời tôi đến chữa một cái ông cụ già, ngoài là một cái đội lão đồng chí.
Thì tôi không biết ai cả, tôi đến.
Tôi gặp một cụ.
Người hai con mắt sáng mà, sáng lắm.
Thì tôi rất là thấy một cái con người như thế tự nhiên là tôi bị nó thay đổi.
Tôi biết cái người này là cái người có cái gì nó lạ.
Lôi kéo tôi ngay.
Thì sau lần đó tôi mới biết đó là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thì là chúng tôi thường là nói chuyện.
Tôi không bao giờ tôi gọi bà là bác mà tôi gọi là cụ, mà tôi xưng con.
Từ sau ngày hòa bình lập lại, ông được cử làm giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Với tất cả tâm huyết của mình.
Giáo sư Tôn Thất Tùng đã cống hiến rất nhiều cho sự nghiệp đào tạo các thầy thuốc.
Cho việc xây dựng ngành phẫu thuật Việt Nam.
Cho công tác nghiên cứu và phát triển ngành y học của nước ta.
Ông đã được trao tặng danh hiệu Anh hùng lao động và nhiều huân huy chương cao quý.
Cùng giải thưởng vinh danh ngành y mang tên ông, giải thưởng Tôn Thất Tùng.
Trên thế giới, giáo sư Tôn Thất Tùng được tín nhiệm bầu làm thành viên các viện hàn lâm y học của nhiều quốc gia.
Đặc biệt, ông là người Việt Nam duy nhất được Viện Hàn lâm Phẫu thuật Paris.
Tặng huy chương phẫu thuật quốc tế dành cho nhà phẫu thuật xuất sắc nhất thế giới.
Giáo sư bác sĩ Tôn Thất Tùng mất ngày 7 tháng 5 năm.
Những đóng góp mà ông để lại, sự nghiệp vinh quang và tấm gương hy sinh thầm lặng.
Cho công tác bảo vệ sức khỏe nhân dân, cho nền y học nước nhà và thế giới.
Vẫn luôn được truyền bá, được kế tục và phát triển cho muôn đời sau.